Thằng cu ấy đang nợ tôi là cả gốc lẫn lãi là 100 triệu. Đấy. Thì nó đang ở đây, tôi chưa có làm.
Gì nó đâu nhé. Đấy, thì ông bạn là gửi vào cái số tài khoản đó để tôi cho thằng cu em nó về, được chưa?
Vào khoảng 16 h 50 phút.
Ngày 1 tháng 6 năm 2022, tại khu vực sông Mã đoạn chảy qua địa phận thôn Cẩm Trung, xã Hoàng Tâm.
Huyện Hoằng Hóa, tỉnh Thanh Hóa, một số người dân tình cờ phát hiện một bao tải xác rắn trôi lập.
Lờ trên sông. Là một xác chết nam giới.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Ban Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa, Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng Kỹ.
Thuật hình sự công an huyện Hoàng Hóa và các đơn vị nghiệp vụ đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Xác chết trong bao tải đang trong giai đoạn phân hủy mạnh và bốc mùi hôi thối. Ngay lập tức công tác khám nghiệm hiện.
Khám nghiệm tử thi được tiến hành. Kết quả ban đầu xác định nạn nhân cao 1m60, mặc áo cộc tay, quần.
Dài màu đen đã tử vong từ 8 đến 10 ngày trước. Hai tay, đầu và mặt nạn nhân bị cuốn kín băng dính.
Tra cứu Đường Vân không thực hiện được. Danh tính nạn nhân là một ẩn số.
Qua cái việc mà nạn nhân bị quấn băng dính kín vùng mặt, vùng đầu thì chúng tôi cũng đánh giá là nhiều.
Nạn nhân đã bị chết ngạt trước khi bị ném xuống nước. Tuy nhiên có cái khó khăn trong.
Công tác kết luận nguyên nhân chết đó là các cái cơ quan nội tạng của nạn nhân đã bị phân hủy.
Và chính vì cái việc phân hủy này thì kể cả làm vi thể cũng không đủ điều kiện để kết luận đánh giá nguyên nhân chết chính xác là chết ngạt nước hay là chết do ngạt cơ học.
Do đặc điểm là cái mặt nhai của nạn nhân là trong cái tình trạng là đang còn rất sắc thì chúng tôi đánh giá là nạn nhân là đang cái độ tuổi thanh niên và không phải là người miền núi mà ăn các cái vật cứng.
Ở hai cái bì phía ngoài được khâu lại bằng một cái sợi dây màu trắng, chúng tôi được xác định là cái sợi dây màn rút.
Cái này nó sẽ phù hợp ở cái vùng ở khu vực miền trung du miền xuôi, mà những nơi mà người ta thường sử dụng màn là có cái màn rút để kéo chứ không phải là vùng miền núi.
Hiện trường của vụ án được mở rộng dọc hai bên bờ sông Mã.
Có thể nói phải gần 20 năm trở lại đây.
Trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa mới xảy ra vụ án có tính chất nghiêm trọng, với thủ đoạn giết người, phi tang xác, che giấu xác nạn nhân như vậy.
Chính vì vậy, ban chuyên án được thành lập đã huy động nhiều lực lượng cùng tham gia phá án.

Bàn tỉnh Thanh Hóa chỉ có 3 bệnh viện có đủ khả năng thực hiện loại phẫu thuật này.
Đó là Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa, Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực và Bệnh viện Đa khoa huyện Ngọc Lặc.
Các điều tra viên đã tiến hành làm việc với những bệnh viện này.
Tuy nhiên, hoạt động này vẫn chưa mang lại kết quả cụ thể.
Đây là một vụ án mà đi từ con số 0.
Ngay từ đầu đã chưa xác định được nạn nhân.
Chưa biết được địa bàn gây án và cái đối tượng thì càng mờ mịt.
Mà để xây dựng kế hoạch thì trước hết thì chúng tôi xác định phải tìm ra tung tích nạn nhân.
Đây là một cái vấn đề mấu chốt đầu tiên.
Ban chuyên án cũng ngay lập tức ra quyết định truy tìm tung tích, lai lịch của nạn nhân.
Những đặc điểm bên ngoài như quần áo, đồng hồ, hoa tai.
Giày dép mà nạn nhân mang theo được mô tả đầy đủ trong thông báo này được gửi đi các địa phương.
Ngày hôm sau thì có một gia đình ở tại huyện Thạch Thành đã thông tin.
Mà thông báo là cái việc gia đình có một người con mất tích vào ngày 25 tháng 5.
Trên cơ sở những đặc điểm mà gia đình cung cấp và cũng như đánh giá về cái nhận dạng.
Có thể nhận dạng được tử thi.
Thì chúng tôi đánh giá đấy là nạn nhân nhiều khả năng là cái anh Phạm Đức Trung.
Sinh năm 2003, trú tại xã Thành Tân, huyện Thạch Thành.
Tiến hành các giám định cần thiết, ban chuyên án xác định nạn nhân được phát hiện.
Trong chiếc bao tải thả trôi trên sông Mã.
Chính là anh Phạm Đức Trung, quê ở xã Thành Tân, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Thời điểm trước khi bị sát hại, anh Trung là học sinh tiếng Hàn.
Tại trung tâm tiếng Hàn có trụ sở ở thành phố Thanh Hóa.
Quá trình làm việc với gia đình nạn nhân, các điều tra viên được cung cấp.
Nhiều thông tin đặc biệt quan trọng liên quan đến sự mất tích của anh Phạm Đức Trung.
Kể từ khi anh rời nhà vào chiều 25 tháng 5.
Quá trình mà mời làm việc với gia đình nạn nhân thì gia đình nạn nhân cung cấp cái thông tin.
vào ngày hai mươi năm tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Của nạn nhân đã nhắn tin về cho gia đình, thông báo cái việc là hiện tại nạn nhân đang nợ số tiền 100 triệu.
Và đang bị các đối tượng xã hội bắt giữ, yêu cầu là gia đình nạn nhân phải chuyển tiền vào cái tài khoản.
Mà các đối tượng gửi về thì gia đình thì chúng mới thả nạn nhân về nhà.
Và chúng còn đưa ra các thông tin là nạn nhân đã trốn ở Thái Nguyên, Hà Nội.
Nhưng mà vẫn bị chúng bắt lại và hiện tại thì đang bị chúng bắt giữ.
Hai chú cháu cũng hay nói chuyện mà, nên là mình nhận được cái khác biệt giữa tin nhắn đấy.
Thì mình cũng có nói vài câu thì khẳng định đấy không phải là cháu mình.
Xong rồi cũng qua vài tin nhắn là cũng nhận là không phải là cháu.
Để đòi hỏi tiền, bắn số tài khoản cho tôi, cũng yêu cầu tôi là chuyển số tiền vào đấy để trả người.
Ngoài những tin nhắn, đặc biệt gia đình anh Trung còn nhận được một đoạn ghi âm với nội dung đòi tiền chuộc.
Thằng cu ấy đang nợ tôi là cả gốc lẫn lãi là 100 triệu.
Đấy. Thì nó đang ở đây, tôi chưa có làm gì nó đâu nhé.
Đấy, thì ông bạn là gửi vào cái số tài khoản đó.
Cho thằng cu em nó về, được chưa? Thằng cháu như cu em thôi nhé.
Giọng trong file ghi âm được nhận định là giọng của một thanh niên trẻ nhưng cố tình giả giọng một người lớn tuổi.
Người lớn nói được làm được nha.
Đấy, còn nó nợ tôi nó còn trốn nhưng mà tôi chưa làm gì.
Nhé. Còn có chuyện thì cho nó về, không thì chưa biết là nó như thế nào nhé. Tân Hoàng Hóa thì phát hiện một cái.
Từ thông tin gia đình nạn nhân cung cấp cộng với các phân tích kỹ thuật, ban chuyên án đưa ra nhận định.
Kẻ giả mạo anh Trung gửi tin nhắn về cho gia đình và tống tiền gia đình có mối liên quan đến cái chết của anh Trung.
Giữa nạn nhân và đối tượng phải có sự quen biết nào đó.
Cái chết của nạn nhân có liên quan đến vay nợ tiền bạc.
Trong cái máy điện thoại của tôi kiểm tra, anh Trung có sự kiện vay tiền qua ứng dụng thật.
Vay thì cũng có rất nhiều lời nhắn tin mời chào vay tiền và cũng có cả cái tin nhắn là nhắc nhở đến hạn phải trả rồi.
Họp rất nhiều cuộc và cũng đề ra các giả thuyết điều tra, trong đó tập trung cao độ vào cái vấn đề là tín dụng đen và cho vay.
Tại vì cái việc này là liên quan đến việc là giết con nợ vì không chịu trả tiền.
Đấy, thì chúng tôi cũng tập trung cao độ vào cái việc.
Cho vay lãi có nghĩa là một là tín dụng đen, hai là vay qua app.
Vì thế nên cũng có nhiều tổ công tác đã đi rất nhiều nơi ngoài địa bàn tỉnh Thanh Hóa, ra Hà Nội và các tỉnh khác.
Kể cả trong Sài Gòn để tập trung làm đấu mối theo cái nguồn thông tin từ cái app.

Mối quan hệ của nạn nhân cũng được cơ quan điều tra tập trung làm rõ.
Các mũi trinh sát đã tiến hành xác minh ở huyện Thạch Thành, quê của nạn nhân.
Tại xã Hoàng Cát, huyện Hoàng Hóa, nhà bà ngoại của nạn nhân và cũng chính là nơi nạn nhân ở trước khi chết.
Ra soát tại khu vực nhà trọ trước đó nạn nhân đã từng có thời gian thuê ở và tại trung tâm tiếng Hàn Huyền Diệp, nơi nạn nhân đang theo học.
Tại trung tâm tiếng Hàn Huyền Diệp, anh Trung được đánh giá là một người hiền lành.

Tuy nhiên, trong quá trình xác minh tại đây, cơ quan điều tra thấy lóe lên một vài nghi vấn.
Tập trung vào hai người bạn đã từng có thời gian thuê trọ với nạn nhân.
Điểm nghi vấn nổi bật nhất đó là hiện hai người bạn đang sử dụng chiếc sim điện thoại mà trước đó anh Trung vẫn dùng.
tập trung vào hai người bạn đã từng có thời gian thuê trọ với hạn nhân
Cơ quan điều tra đã ngay lập tức đi sâu vào xác minh, làm rõ lịch trình đi lại, sinh hoạt của hai thanh niên này.
Đặc biệt trong các ngày 25 và 26 tháng 5.
Lời khai của nhiều nhân chứng khẳng định trong thời gian này hai người ở phòng trọ và không gặp anh Trung.
Về việc chiếc điện thoại vì sao lại có sim của anh Trung được làm rõ.
Trước đó nạn nhân có mượn điện thoại của một trong hai người này để lắp sim của mình vào.
Khi trả điện thoại, anh Trung không tháo sim ra.
Với nhiều tài liệu chứng cứ thu thập được đã khẳng định yếu tố ngoại phạm của hai người bạn nạn nhân.
với nhiều tài liệu chứng cứ thu thập được đã khẳng định yếu tố ngoại phạm của hai người bạn nạn nhân

Hung thủ sát hại anh Trung là ai? Lúc này vẫn là một dấu hỏi.
Căn cứ vào tài liệu nạn nhân mang theo bao gồm điện thoại di động, máy tính xách tay, xe máy Airblade.
Cơ quan điều tra đã ra thông báo rộng rãi trong quần chúng nhân dân về truy tìm tài sản bị mất và truy tìm nhân chứng của vụ án.
Đến ngày 2 tháng 6 năm 2022, có hai nhân chứng nữ đến cơ quan công an trình báo về việc đêm 25 tháng 5, khi di chuyển trên đoạn đường gần cầu Hoàng Long.
Xe máy của nạn nhân đã được mang bán ở Quảng Sương.
Đồng thời điện thoại và máy tính xách tay của nạn nhân cũng đã được bán qua tay hai người ở trên địa bàn Thanh Hóa.
Thông qua công tác thông báo truy tìm về vật chứng liên quan đến vụ án thì chúng tôi đã nhanh chóng truy tìm được cái chiếc điện thoại.
Do đây là một cái công dân ở phường Quảng Thành là mua.
Sau đấy thì trên cơ sở là đọc được cái thông tin mà liên quan đến đặc điểm cái chiếc điện thoại mà cái công dân này mua thì.
Thấy trùng khớp phù hợp với lại cái điện thoại mà cái công dân này mua thì đã nhanh chóng là đến trình báo với cơ quan công an.
Sau đấy thì từ cái việc này, từ cái việc trình báo làm rõ được cái đặc điểm chiếc điện thoại nó trùng khớp với lại đặc điểm của chiếc điện thoại của nạn nhân.
Thì chúng tôi đã tiến hành rà soát xác định xem là cái.
Công dân này mua điện thoại ở tại đâu, vị trí nào để dựng được cái đối tượng mà đã bán chiếc điện thoại.
Như vậy, đến thời điểm này những nút thắt khó khăn nhất trong vụ án đang dần được tháo gỡ.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan điều tra xác định đối tượng đã bán điện thoại của nạn nhân.
Đồng thời là kẻ nhắn tin cho gia đình anh Trung tên là Lê Văn Hoàng, sinh năm 2004.
Thường trú tại phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là nhân viên cây xăng Việt Nga.
Trưa ngày 3 tháng 6 năm 2022, xác định Lê Văn Hoàng đang ở nơi làm việc.
Toàn bộ các mũi trinh sát được phân công nhiệm vụ đã tiến hành khống chế, bắt giữ đối tượng.
Lệnh khám xét khẩn cấp tại nhà riêng và nơi làm việc của Hoàng được thực thi.
Cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều tài sản như ví, giấy xác nhận tiêm COVID-19 mang tên nạn nhân Phạm Đức Trung.
Trước những chứng cứ mà cơ quan điều tra đã thu thập được, Lê Văn Hoàng không thể chối cãi.
Hắn buộc phải khai nhận toàn bộ hành vi của mình và mối quan hệ với nạn nhân.

Gặp cái đối tượng Hoàng này thì có đẩy nhờ đến cái cây xăng để đổ.
Sau đó thì hai người có giao lưu số điện thoại và bằng cái mối quan hệ thì cũng nhắn tin nhau.

Trong đó là Trung lại vay tiền.
Trung là có nhu cầu vay tiền, Hoàng thì không có tiền nhưng mà lại cũng có nhu cầu cho vay để lấy lãi.
Theo lời khai của Hoàng, Hoàng có cho anh Trung vay 5 triệu đồng, cắt lãi 2,7 triệu đồng.
Nhưng trong vòng nửa tháng phải trả góp hàng ngày cho số tiền vay 5 triệu đồng.
Sau khi vay được tiền, Trung chặn mọi liên lạc với Hoàng, không trả tiền như thỏa thuận.
Do bực tức và nghĩ mình bị lừa, ngày.
ngày hai mươi ba tháng năm hoàng lập nick cho anh trung

Thấy Trung không thở nữa, nghĩ Trung đã chết, Hoàng đã dùng băng dính quấn hai tay, đầu vào mặt Trung, sau đó cho vào bao tải rồi giấu xác Trung trong gầm giường.
Hoàng đã lấy toàn bộ tài sản của Trung mang theo, bao gồm một điện thoại Samsung, một máy tính xách tay và một xe máy Airblade.
Hoàng đã nhắn tin cho một nhân viên tại cửa hàng thuộc xã Minh Trại, phường Quảng Thành để bán chiếc điện thoại với giá 2,7 triệu đồng.
Hoàng sử dụng tài khoản Facebook của nạn nhân đang đăng nhập sẵn trên máy tính, giả là Trung nhắn tin xin tiền mẹ trong các ngày 25, 26 tháng 5.
Khi bị phát giác là kẻ mạo danh, Hoàng quay sang đe dọa gia đình Trung.
Nếu không chuyển tiền sẽ giết Trung.
Xe máy và máy tính xách tay của nạn nhân, Hoàng đem về giấu tại cây xăng để tìm cách tiêu thụ.
Ngày 28 tháng 5, Hoàng bán xe máy với giá 1 triệu đồng, còn máy tính xách tay bán được giá 1,5 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền bán được Hoàn chi tiêu cá nhân hết.
Đối tượng gây án là Lê Văn Hoàng, sinh năm 2004 thôi.
Đối tượng có rất nhiều chiêu bài, rất nhiều mưu mẹo để đối phó với cơ quan pháp luật.
Thậm chí cả lừa cả nạn nhân đến bằng cách này cách kia đấy. Tôi thấy đánh giá là nó cũng là có mưu đấy.
Đối tượng này thì không có tiền án tiền sự.
Thực tế ra thì cũng có xăm trổ nhưng mà không có tiền án tiền sự.
Và cũng là nếu như theo đánh giá của chính quyền địa phương và nhân dân ở đó thì cũng là người hiền lành thôi.
Tại cũng đang nằm trong, nó là phó bí thư đoàn thôn, cũng đang là những công dân thanh niên nó có vẻ ưu tú đó.
Nên cái việc nó nằm ngoài cái quản lý và cái theo dõi của cơ quan công an địa phương và cả các cấp.
Từ xác chết được người dân vô tình phát hiện trên sông Mã.
Sau gần 48 giờ đồng hồ rốt ráo truy tìm các manh mối, hung thủ trong vụ án.
kẻ đã nhiều lần mạo danh nạn nhân để tìm ra nhưng không có tiền án tiền sự
Tống tiền gia đình có nhiều chiêu bài đối phó cơ quan điều tra, cuối cùng cũng đã lộ diện.
Đây cũng là 48 giờ đồng hồ mà các cán bộ tham gia chuyên án đã dốc hết sức lực, trí tuệ và quyết liệt để phá án thành công.
Đây là một dấu ấn khó quên trong hành trình nỗ lực vì nhân dân phục vụ của lực lượng cảnh sát điều tra của Công an tỉnh Thanh Hóa.
Thưa quý vị, trong những chương trình Hành trình phá án đã phát sóng trước đây của truyền hình Công an Nhân dân.
Chúng tôi đã đề cập khá nhiều đến các vụ án mạng xảy ra chỉ vì một chút vật chất giá trị không lớn.
Sự việc đau lòng xảy ra tại xã Thạch Quảng, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Trong những ngày giáp Tết Nhâm Dần vừa qua mà chúng tôi sắp chuyển tới quý vị ngay sau đây là một câu chuyện buồn như thế.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Những ngày cuối năm ở vùng quê xã Thạch Quảng, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa thật yên bình.
Mọi người hối hả hoàn thiện nốt những việc còn dang dở của một năm cũ sắp qua.

Đợi mãi không thấy vợ về.
Gia đình chị Đặng Thị Tâm linh cảm có chuyện chẳng lành.
Là một người phụ nữ đảm đang.
Bình thường không mấy khi chị Tâm về muộn.
Nhất là những ngày giáp Tết như thế này.
Sốt ruột, gia đình và một số người hàng xóm đã đi tìm chị.
Thông tin về việc chị Tâm mất tích trong ngày giáp Tết.
Được trình báo ngay cho cơ quan công an.
xét thấy đây là một ngày giáp tiết
Có thể là một vụ trọng án.
Ban công an xã Thạch Quảng đã điều toàn bộ lực lượng phối hợp với người nhà để truy tìm.
Xét thấy gia đình nạn nhân có khả năng tài chính tốt.
Quan hệ rộng trên địa bàn.
Nên ngay trong đêm, công an xã Thạch Quảng đã lên danh sách ra soát hàng chục đối tượng hình sự, ma túy.
Có biểu hiện nghi vấn trên địa bàn và các xã lân cận.
Một loạt đối tượng đã được đưa vào tầm ngắm của cơ quan điều tra. Sau khi nhận được cái tin báo của người nhà nạn nhân thì ngay sau khi nhận được tin báo chúng tôi đã tiếp nhận.
Và đã tiến hành các biện pháp như cùng với gia đình truy tìm rồi thông báo đến toàn thể bà con nhân dân trong thôn xung quanh khu vực nhà đối tượng và trên địa bàn xã cũng như các xã lân cận.
Sức ép dư luận đặt ra đối với lực lượng chức năng.
Phải nhanh chóng giải mã.
Tìm được người mất tích.
Ổn định tình hình an ninh trật tự thôn bản.
Bởi sự mất tích bí ẩn của chị Tâm.
Lại xảy ra nơi miền quê.
Vốn dĩ rất yên bình.
Người dân rất hiền lành, lương thiện.
Quanh năm lam lũ với ruộng đồng.
Một đồn 10, 10 đồn 100.
Và cứ như vậy.
Người ta kháo nhau về sự mất tích đầy bí ẩn.
Trong những ngày giáp Tết.
Sau khi nhận được tin báo.
Nạn nhân đi khỏi gia đình mà không về.
Vào ngày 28 tháng 1.
Thì chúng tôi có đưa ra ba cái giả thiết.
Nạn nhân có thể vắng mặt tại gia đình.
Đấy là có thể đi theo bạn bè.
Nhất là bạn bè khác giới.
Vấn đề thứ hai là nạn nhân có thể lánh khỏi gia đình.
Một thời gian do cuối năm.
Có thể là tình trạng vay nợ hoặc là mâu thuẫn gì đó.
Và vấn đề thứ ba.
Đấy là nạn nhân thì chúng tôi nắm được là.
Có những cái hoạt động.
Giao dịch tín dụng.
Trong dân sự đối với một số.
Đối tượng ở trên địa bàn.
Thì nếu mà trường hợp.
nếu nạn nhân có thể xảy ra thì rất có thể
Rất có thể xảy ra một cái vụ án.
Có thể giết người hoặc bắt giữ người trái pháp luật.
Toàn bộ lịch trình hoạt động trong ngày 28 tháng 1.
Của chị Phạm Thị Tâm được dựng lại.
Những đối tượng có làm ăn với Tâm.
Được gọi hỏi.
Tất cả các tình tiết khả nghi.
Đều được báo về công an huyện Thạch Thành.
Sau khi chúng tôi xây dựng giả thiết.
Và đánh giá tình hình.
Và nắm tình hình trên địa bàn.
Thì thiên về cái vấn đề.
Là nạn nhân có thể là bị bắt.
Hoặc bị giết.
Với nhận định trên, công an huyện Thạch Thành.

bạn em đốc là có một người
Trọng, càng phá án muộn thì càng gây dư.
Luận xấu trong nhân dân. Ban giám đốc.
Công an tỉnh Thanh Hóa quyết định sử dụng tất cả.
Nghiệp vụ, huy động mọi lực lượng, phương tiện để tìm nạn nhân.
Kẻ thù ác. Qua rà soát các cái diện đối tượng nghi vấn mà có mối quan hệ với nạn nhân này thì thấy là cũng có cho vay rất.
Trên xung quanh địa bàn. Qua nắm.
Bắt thông tin thì có đến.
công an huyện đại thành nắm lại tình hình và xác định ngoài việc mất tích ra thì chị phạm thị tâm này nghi là đã bị giết

những người có nhiều kinh nghiệm nhất trong các vụ trọng án được ban giám đốc triệu tập để cùng phân tích phán đoán và nhận định về vụ án
Bởi đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng. Ban chuyên án quyết định sử dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ, huy động mọi lực lượng, phương tiện, quần chúng nhân dân để làm sáng tỏ vụ án. Chúng tôi đã làm việc với chị Vuông, nhưng mà đối tượng.
ban giám đốc công an tỉnh thanh hóa quyết định sử dụng tất cả các biện pháp nghiệp vụ vi động mọi lực lượng phương tiện để tìm nạn nhân và kẻ thù ác
Đáng nghi vấn của nạn nhân để lại.
Quanh khu vực hiện trường giống như là.
qua giả soát các diện đối tượng nghi vấn mà có mối quan hệ với nạn nhân này thì thấy là cũng có cho phai rất nhiều người trên xung quanh địa bàn